Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh.
Và công an phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Là nhân viên của công ty Ngọc Minh Châu có trụ sở tại thành phố Hà Nội.
Đang có hợp đồng giặt đồ với Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ là Đặng Thanh Vũ sinh năm 1994.
Và Hoàng Hải Đức sinh năm 1990, cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Theo đó thì lúc 17 h 15 phút ngày 26 tháng 2 tại xưởng giặt Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Các lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Vũ đang tàng trữ trái phép.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và nơi làm việc tại xưởng giặt của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ thêm 400 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Vũ và Đức khai nhận quá trình làm việc ở xưởng giặt đồ.
Đã mua số ma túy này về cất giấu để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Tạm giữ hình sự đối với Đặng Thanh Vũ và giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Hải Đức.
Hiện vụ việc này đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan công an đề nghị các cơ quan báo chí và người dân sử dụng mạng xã hội.
Không đưa tin, chia sẻ, bình luận thông tin không chính xác, chưa được kiểm chứng.
Hoặc thông tin không do cơ quan công an cung cấp.
Và ngay sau khi công an tỉnh Quảng Bình phát hiện hàng trăm viên ma túy.
Trong Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Và bắt giữ hai nhân viên công ty giặt là bên ngoài đang hợp tác với bệnh viện.
Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu bệnh viện báo cáo nhanh trước ngày hôm nay 28 tháng 2.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị giám đốc bệnh viện phối hợp chặt chẽ.
Cung cấp thông tin và tạo mọi điều kiện với cơ quan công an và các cơ quan chức năng.
Bảo vệ pháp luật để điều tra kịp thời, xử lý nghiêm đúng người, đúng tội.
Chuyển sang một thông tin khác, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố Võ Minh Điền, 38 tuổi, về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Giữa kênh YouTube Võ Minh Điền với kênh YouTube của Hà Kim Ngân.
Nên Ngân đã nhờ Lâm Duy Bảo Sơn đứng ra giảng hòa hai bên.
Do không giảng hòa được nên vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 17 tháng 2 năm 2023.
Điền đã livestream dùng nhiều lời lẽ thô tục, chửi bới, xúc phạm Sơn và thách thức Sơn đến gặp Điền.
Khi biết Sơn đã đến, Điền cùng nhóm bạn cầm hung khí chạy ra đuổi đánh và đuổi đánh Sơn và nhóm bạn đi cùng với Sơn.
Là Tùng, Tấn.
Hải và đập phá xe ô tô.
Cáo trạng xác định hành vi của Điền gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Gây tâm lý hoang mang lo lắng và ảnh hưởng đến tinh thần, đời sống nhân dân nên cần phải xử lý nghiêm.
Liên quan đến vụ việc hai thanh niên có hành vi chặn đầu xe ô tô, tấn công và gây gổ đánh nhau với lái xe trên đường vành đai 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã xác minh và làm rõ nhân thân.
Của hai thanh niên này là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi.
Bước đầu thì cơ quan công an đã tạm giữ hai đối tượng để điều tra và làm rõ về vụ việc.
Coi thường pháp luật khi đường vành đai 2 vốn là tuyến đường cấm xe máy lưu thông.
Nhưng hai thanh niên điều khiển xe SH vẫn ngang nhiên đi lên tuyến đường này.
Hành vi chặn đầu ô tô, đạp vào phương tiện và gây gổ đánh nhau như thế này đã cho thấy sự manh động, liều lĩnh của hai đối tượng.

Rượu bia rồi nên là không kiểm soát được hành vi.
Công an, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi của mình là sai trái.
Đặc biệt trong đó còn cho thấy việc vi phạm trật tự an toàn giao thông của cả hai đối tượng.
Khi đã sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thiếu tiền tiêu xài nên đã liều lĩnh đi cướp tài sản.
Các đối tượng vừa bị công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng gồm Huỳnh Nguyễn Ngọc Bảo, Võ Ngọc Phước và Hừa Trần Đại Vĩ.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Nam khai nhận vào chiều ngày 17 tháng 2 đã cướp giật túi xách của một du khách nước ngoài.
Bên trong có hai điện thoại iPhone XS Max, một iPad, hai máy đọc sách điện tử, một ví da và các giấy tờ khác có liên quan.
Chỉ chưa đầy 24 tiếng đồng hồ, đến trưa ngày 18 tháng 2, lực lượng công an thành phố Hội An phát hiện và bắt giữ.
Bảo và Phước. Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm Vĩ là đối tượng đem tài sản do hai đối tượng trên cướp giật để mang đi tiêu thụ.
Với hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, Phù Thị Nguyệt sinh năm 1995, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an tỉnh Hà Giang tiếp nhận đơn tố giác của công dân về việc bị lừa.
Đưa đi Campuchia lao động trái phép.
Kết quả điều tra xác định, vì vụ lợi, Nguyệt đã tuyển dụng và đưa người Việt Nam sang Campuchia làm việc trái phép.
Với hình thức dùng tài khoản Facebook và mạng xã hội ảo để tán tỉnh, lôi kéo và rụ rỗ người Việt Nam chơi game bài.
Trên các ứng dụng do công ty lập ra, sau đó chiếm đoạt tiền thông qua việc nạp tiền chơi game của người chơi.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Phù Thị Nguyệt hoặc các đối tượng khác.
Chủ động liên hệ và cung cấp thông tin với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
cơ quan an ninh điều tra công an tp hà giang hoặc liên hệ trực tiếp với cán bộ điều tra qua số điện thoại tám trăm năm mươi chín ba trăm linh một chín trăm tám mươi sáu
301 986. Bất ngờ kiểm tra một bãi trữ khoáng sản tại xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Công an thành phố Nha Trang đã phát hiện một đối tượng đang tàng trữ và tổ chức mua bán khoáng sản trái phép.
Cụ thể vào sáng ngày 27 tháng 2, tiến hành kiểm tra một bãi trữ khoáng sản tại khu vực bờ sông Cái.
Đoạn qua thôn Xuân Ngọc.
Xã Vĩnh Ngọc, tổ công tác phát hiện trên bãi chữ có diện tích khoảng 200 m hai.
Đang tàng trữ khoảng 30 mét khối cát, có một xe múc đang tiến hành múc cát lên một chiếc xe ben để chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Bãi chữ cát này do Nguyễn Duy Thuận sinh năm 1992 làm chủ.
Bước đầu Thuận cho biết số cát này mua trôi nổi trên thị trường về bán lại kiếm lời.
Thời điểm kiểm tra, chủ bãi cát không xuất trình được giấy tờ gì liên quan đến việc khai thác, mua bán khoáng sản.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ các phương tiện và đưa toàn bộ số cát trên về giao cho Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc quản lý.
Hiện công an thành phố Nha Trang đang tiếp tục xác minh, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khám xét khẩn cấp nơi ở của một đối tượng.
Và phát hiện tạm giữ 92 khẩu súng, hơn 14.000 viên đạn thể thao cùng công cụ hỗ trợ.
Sau một thời gian theo dõi, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bắt quả tang Phan Huỳnh Thiên Đạt, trú tại huyện Mộ Đức, đang vận chuyển trái phép hơn 1.000 viên đạn thể thao.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng tạm giữ 92 khẩu súng.
Gồm các loại súng quân dụng, súng săn, công cụ hỗ trợ, đồ chơi nguy hiểm và hơn 14.000 viên đạn thể thao.
Đạt khai đã đặt mua các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ, linh phụ kiện từ nhiều nơi trong và ngoài nước.
Sau đó sử dụng các tài khoản YouTube, Facebook đăng quảng cáo để mua bán.
Số vũ khí này Đạt cất giấu tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Vàng A Sà sinh năm 2007 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Xà khai nhận do cần tiền tiêu xài nên ngày 10 tháng 2.
Đối tượng đã đi bộ đến đường Điện Biên, thành phố Lào Cai.
Để tìm sơ hở của các chủ nhà nhằm thực hiện hành vi trộm cắp.
Đến khoảng 3 giờ sáng, khi phát hiện một chiếc xe ô tô đỗ bên đường chưa khóa.
Sa đã mở cửa, lục lọi và trộm cắp số tiền khoảng gần 400 triệu đồng ở trong xe.
Đối tượng sau đó chia cho nhiều người thân, bạn bè số tiền đã trộm được.
Đến ngày 14 tháng 2, Vàng A Sà bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Trong ngày hôm qua, liên tục xảy ra các vụ cháy nổ lớn gây nhiều thiệt hại.
Trong đó vụ việc xảy ra vào trưa ngày hôm qua.
Tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã khiến hai người thương vong.
Khoảng 12 giờ ngày 27 tháng 2, người dân phát hiện khói và lửa bốc lên.
Tại nhà của một hộ dân ở xã Đông Hòa, huyện Trảng Bom, liền báo lực lượng chức năng.
Tại hiện trường, mặc dù lửa không bùng cháy và lan rộng nhưng bên trong nhà khói nghi ngút.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phải phá cửa để chữa cháy.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, lực lượng chữa cháy phát hiện ông Đào Duy Đức.
chú huyện Trảng Bom nằm bất tỉnh ở khu vực bếp nên đưa đi cấp cứu.
Sau đó lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thi thể của một người khác tử vong trong phòng ngủ ở tầng trệt.
Nhiều tài sản đã bị thiệt hại và hư hỏng do vụ cháy.
Theo một số người dân, căn nhà bị cháy trước đây là tiệm cầm đồ.
Nguyên nhân của vụ cháy có thể là do nổ bình ga.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, vào đêm ngày hôm qua.
Hai căn nhà gần vòng xoay Lăng Cha Cả ở quận Tân Bình cũng bất ngờ cháy lớn.
Thiêu dụi nhiều tài sản.
Hai căn nhà cháy là cửa hàng nằm trong tuyến đường Cộng Hòa chuyên bán đồ mỹ nghệ dưới chân cầu vượt Lăng Cha Cả.
Nhận được tin báo, nhiều xe chữa cháy cùng với hơn 50 chiến sĩ đến hiện trường phá cửa dập lửa.
Gần 22 giờ, hỏa hoạn cơ bản được khống chế.
Hỏa hoạn không gây thương vong, song đã thiêu dụi nhiều tài sản và đồ đạc.
Một cụ già hơn 100 tuổi sống trên lầu gần căn nhà cháy bị ngạt khói, được cứu hộ đưa đi bệnh viện.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.